Một thông tin đáng chú ý khác là tối ngày 27 và sáng ngày 28 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 19 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, 9 F0 ghi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé